Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị đã chuyển 3 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Được phát hiện ở Quảng Nam ra Bệnh viện Trung ương Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế để tiếp tục điều trị.
Ba ca bệnh chuyển ra Huế bao gồm bệnh nhân 522, 67 tuổi, trú tại khu phố 5, thị trấn Hà Lam.
Huyện Thăng Bình có các bệnh nền kèm theo như đái tháo đường, suy thận mạn, ca thận, viêm phổi.
Suy kiệt, di căn phổi và bệnh nhân 523, 63 tuổi, vợ của bệnh nhân 523.
Bệnh nhân 524, 86 tuổi, trú tại khối phố Xuyên Đông, thị trấn Nam Phước.
Huyện Duy Xuyên có các bệnh nền như là zona, trụy tim, suy thận, suy tim.
Ngoài 3 bệnh nhân được chuyển ra Bệnh viện Trung ương Huế, tỉnh Quảng Nam hiện còn 17 ca.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam và đóng tại huyện Núi Thành.
Và khu điều trị Điện Nam, Điện Ngọc, Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam.
tại thị xã điện bàn